Nhà nước độc lập của họ. Nhưng đây không phải là chuyện riêng giữa chính phủ Iraq và cộng đồng người Quốc.
Thậm chí nhiều người lo ngại nếu không khéo thì vụ này có thể làm thổi bùng lên một cuộc xung đột mới cho cả khu vực Trung Đông.
Tại sao vậy? Hãy cùng xem một phóng sự sau đây.
Nếu bạn tự nhận mình là một người Quốc, nhiều người sẽ đoán bạn đang sống ở Thổ Nhĩ Kỳ, Iraq, Iran, Syria hoặc Armenia.
Dù sống ở nhiều quốc gia khác nhau, nói ba phương ngữ.
Nhưng người Quốc vẫn luôn xác định mình là một dân tộc riêng biệt.
Nhưng điều gì khiến họ bị phân tán như vậy?
Người Quốc ban đầu sinh sống tại một nơi gọi là vùng phía Bắc Lưỡng Hà cổ đại.
Yêu cầu có một lãnh thổ riêng của người Quốc đã được thừa nhận sau Thế chiến thứ nhất.
Khi các nước phân tán lại đế chế Ottoman và hứa cho người quốc một quốc gia riêng.
Nhưng lời hứa này đã không được thực hiện.
Từ đó, người Quốc đã trở thành những cộng đồng thiểu số.
Ở bất cứ nơi nào họ đặt chân tới.
Một trong số đó là Iraq.
Ở đây, người Quốc là một cộng đồng thiểu số.
Nhưng họ được quy chế bán tự trị, có quốc hội và cả quân đội riêng.
Đội quân Peshmerga cũng đang ở tuyến đầu trong cuộc chiến với tổ chức IS.
Người Kurd ở Iraq cũng đang nắm giữ một phần lãnh thổ có nhiều tài nguyên dầu mỏ và khí đốt.
Nhưng khát vọng lâu dài của họ vẫn là được độc lập hoàn toàn.
Với cuộc trưng cầu.
Ý dân này, chúng tôi sẽ tôn trọng quyết định của người dân ở Kirkuk.
Và thế giới cũng phải tôn trọng quyết định của người Kurd.
Tất nhiên, tuyên bố này không nhận được sự đồng cảm của chính quyền Iraq.
Những ai đưa ra tuyên bố đó sẽ phải chịu trách nhiệm.
Bạn có thể dễ dàng tuyên bố điều gì bạn muốn.
Nhưng việc thực hiện nó thì không đơn giản như vậy.
Các nước có cộng đồng người quốc khác cũng có phản ứng khá gay gắt.
Chúng tôi đang duy trì liên lạc với Iran, Iraq.
Và các nước chung quanh.
Chúng tôi muốn giải quyết bằng hòa bình.
Nhưng khi con đường đó đóng lại.
Chúng tôi sẽ không ngần ngại sử dụng mọi khả năng, bao gồm quân sự.
Chính trị và đóng cửa không phận và biên giới.
Theo giới quan sát.
Trung Đông đang đối diện với nỗi lo sợ về phản ứng dây chuyền.
Một khu vực người Kurd tự do tại Iraq.
Sẽ kéo theo làn sóng ly khai tại Iran.
Thổ Nhĩ Kỳ.
Hệ quả tiếp theo là tình trạng chia cắt đường biên giới.
Mất nguồn thu dầu mỏ.
Và nhiều hệ lụy phức tạp khác. Bây giờ xin mời quý vị cùng gặp gỡ vị khách mời tham gia chương trình.
Luận ngày hôm nay là đại sứ Nguyễn Quang Khai, một chuyên gia cũng như là một người đã có nhiều năm công tác nghiên cứu về Trung Đông. Xin được cảm ơn đại sứ Nguyễn Quang Khai đến với chương trình của chúng tôi. Cộng đồng người Quốc chỉ được coi là một cộng đồng thiểu số ở một số quốc gia Trung Đông.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về vị trí cũng như là vai trò ảnh hưởng của cộng đồng này ở khu vực này hiện nay? Đến nay thì vẫn chưa có cái con số cụ thể, nhưng mà người Quốc ấy, thì có khoảng từ 30 đến 35 triệu người.
Sống rải rác ở Iraq.
Thổ Nhĩ Kỳ.
Và một số nước.
Thuộc Cộng hòa Liên Xô cũ nữa.
Thế thì đây là một cái dân tộc lớn nhất.
Trên thế giới.
Mà hiện nay chưa có quốc gia riêng.
Người Quốc ấy, có thể nói là.
Một cái dân tộc.
Rất đặc biệt.
Họ có tiếng nói riêng.
Thế rồi có nền văn hóa riêng, phong tục tập quán riêng.
Họ có rất nhiều đảng phái chính trị.
Ví dụ như là ở Thổ Nhĩ Kỳ thì có cái đảng gọi là Đảng Công nhân Người Quốc PKK hoạt động rất là mạnh.
Thế rồi ở Iraq thì có cái đảng gọi là Liên minh yêu nước hoặc là đảng Dân chủ người quốc Kurdistan là DPK của Masoud Barzani, vân vân.
Và ở Syria cũng vậy, có những cái đảng phái riêng.
Như vậy thì người quốc là phải nói là họ có cái vai trò hết sức là to lớn cả về chính trị, kinh tế, văn hóa, quân sự ở các nước.
Thí dụ như cái lực lượng Peshmerga là một cái quân đội rõ ràng của người Kurd.
Thế thì hiện nay phải nói rằng là người Quốc đang tham gia hết sức tích cực vào cái cuộc chiến chống khủng bố.
Đặc biệt là chống lại cái tổ chức nhà nước Hồi giáo.
Thế còn ở các nước thì phải nói rằng là cái cộng đồng người Quốc có một cái vai trò hết sức quan trọng.
Họ tham gia vào xây dựng cái nền kinh tế ở những cái nước mà họ sinh sống.
Thí dụ như ở Iraq chẳng hạn là họ tham gia rất tích cực vào trong lĩnh vực dầu mỏ chẳng hạn, khai thác dầu.
Một cái cuộc trưng cầu ý dân ở phía bắc của Iraq tưởng như chỉ là một cái vấn đề nội bộ.
Nó đã mang đến những cái sự phản ứng cũng như là sự lo ngại rất lớn từ cộng đồng quốc tế trong những ngày qua.
Từ các nước trong khu vực cho đến các nước lớn như là Mỹ, Nga hay là cả Liên Hợp Quốc cũng đã phải lên tiếng.
Vậy thì ông nhìn nhận như thế nào về cái việc tại sao nó lại thu hút được sự quan tâm và quan ngại lớn đến như vậy từ cộng đồng quốc tế?
Phải nói đây là cái lần đầu tiên mà người Kurd tổ chức cái cuộc trưng cầu ý dân về một cái nền độc lập tách ra khỏi Iraq.
Thì cái việc này nó không chỉ.
Liên quan tới Iraq.
Mà nó liên quan tới những nước mà có cái cộng đồng người quốc sinh sống như là Iran, Thổ Nhĩ Kỳ, Syria và một số nước khác nữa.
Thứ hai là cái cuộc trưng cầu ý dân lần này nó được tiến hành trong một cái bối cảnh tình hình khu vực đang hết sức phức tạp.
Là các nước hiện nay đang tập trung mọi những cái cố gắng vào cái cuộc chiến chống khủng bố.
Tại Trung Đông thì rất nhiều những cái cuộc xung đột chưa được giải quyết.
Thí dụ như là cuộc xung đột ở Syria, ngay cả cuộc xung đột ở Iraq, rồi là Libya, Yemen, Palestine chưa được giải quyết.
Thì cái vấn đề mà tổ chức cái cuộc trưng cầu ý dân lần này nó sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ cái khu vực và có thể nó sẽ dẫn đến những cái cuộc xung đột vũ trang.
nếu mà thành lập một cái nhà nước độc
Cái nhà nước độc lập cho người Quốc tại Iraq ấy, thì nó sẽ là cái hình mẫu, nó sẽ là kích động những cái người Quốc ở những khu vực khác.
Ở Iran, Thổ Nhĩ Kỳ, rồi Syria cũng đứng lên đòi độc lập.
Thì như vậy là nó đe dọa tới an ninh của.
Cái làn sóng đòi ly khai.
Thí dụ như ở Thổ Nhĩ Kỳ là người ta lo ngại nhất.
Bởi vì ở đấy cộng đồng người Quốc có đến 20 đến 25 triệu người.
Đấy, đông nhất.
Thế cho nên rằng là nếu mà những người quốc này mà đứng lên thành lập một cái.
Nhà nước độc lập ở Thổ Nhĩ Kỳ thì chắc chắn là nó sẽ gây bất ổn và đe dọa tới cái an ninh của quốc gia của Thổ Nhĩ Kỳ.
Cho nên là các nước này đều không tán thành, không ủng hộ cái việc.
Và phản ứng rất là gay gắt đối với cái việc tổ chức cái cuộc trưng cầu ý dân của vùng Kurdistan ở Iraq.
Chúng ta cũng đã thấy là đã có những cái hành động huy động quân đội, rồi là đã có những cuộc tập trận của Thổ Nhĩ Kỳ chẳng hạn.
Những cái phản ứng rất là gay gắt như vậy.
Ông đánh giá như thế nào về những cái tính toán của chính quyền người Quốc tại khu tự trị Kurdistan hiện nay ở Iraq?
Khi mà họ tổ chức cuộc trưng cầu ý dân vừa qua.
Và những cái biện pháp can thiệp của các nước, đặc biệt là Iraq cũng như là các quốc gia xung quanh trong khu vực Trung Đông hiện nay.
Thì có ngăn cản được những cái mong ước, những là cái động thái hướng tới việc độc lập hoàn toàn của người Quốc ở đây hay không?
Sau khi mà công bố cái kết quả của cuộc trưng cầu ý dân lần này ấy, thì phải nói rằng ấy là người Kurd ở Iraq đã chịu một cái sức ép rất là to lớn.
Các nước đều không ủng hộ và mong muốn là giữ gìn cái sự thống nhất rồi toàn vẹn lãnh thổ của Iraq.
Trong tình hình như vậy, phải nói rằng là khó có thể thành lập được một cái nhà nước của người quốc độc lập. Cái mục tiêu tổ chức cái trưng cầu ý dân.
Chỉ có thể tuyên bố ngắn gọn trong một cụm từ là thất vọng. Còn nước Nga trong phản ứng đầu tiên của mình cũng nhấn mạnh sự bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ và chính trị của các quốc gia khu vực là điều then chốt đối với việc bảo đảm ổn định và an ninh của khu vực, cũng như việc giải quyết các vấn đề quan trọng tại khu vực này.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres bày tỏ quan ngại về những hệ lụy tiềm ẩn nguy cơ bất ổn và cho rằng những vấn đề còn tồn tại giữa chính phủ liên bang và chính quyền khu vực người Quốc nên được giải quyết thông qua đối thoại và thỏa hiệp mang tính xây dựng.